Tại tỉnh Hải Dương đã diễn ra hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm hai nghìn hai mươi bốn.
Của cụm thi đua số 4 Đoàn Thanh niên Bộ Công an.
Bao gồm 8 tỉnh Hải Dương, Nam Định, Bắc Ninh, Hà Nam, Hưng Yên, Ninh Bình, Thái Bình và Vĩnh Phúc.
Năm 2020, đoàn thanh niên công an các tỉnh trong cụm thi đua số 4 đã xây dựng hơn 780 mô hình.
Trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh trật tự.
Tiếp tục nhân rộng các mô hình quần chúng tự quản, tự phòng, tự bảo vệ.
Đến nay có tất cả 8 đơn vị của cụm thi đua số 4 đã bố trí đủ 5 công an chính quy cho một xã.
Nhân dịp này, các đại biểu đã bỏ phiếu đề nghị trao tặng các danh hiệu thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Cho 4 đơn vị, bàn giao đơn vị cụm trưởng cụm phó năm 2021 cho Công an tỉnh Nam Định và Công an tỉnh Hà Nam.